Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết giao ước thi đua 6 tháng đầu năm 2019 của cụm thi đua 5 thành phố trực thuộc Trung ương gồm Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương Trần Thanh Mẫn cho rằng, công tác thi đua cần luôn đổi mới, hiệu quả hơn theo tinh thần.
tại hội nghị phó chủ tịch hội đồng thi đua khen thưởng trung ương trần thanh mẫn cho rằng công tác thi đua cần luôn đổi mới hiệu quả hơn theo tinh thần